Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp tuyên phạt Trần Lập Nghĩa, người chủ mưu trong vụ nhận hối lộ.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D 29 năm tù về tội nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Ngày 3 tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp tuyên án bị cáo Trần Lập Nghĩa.
Tuổi, 17 năm tù về tội nhận hối lộ và 12 năm tù về tội giả mạo trong công tác.
Tổng hình phạt là 29 năm tù và hình phạt bổ sung là 40 triệu đồng đối với hai tội trên.
Bị cáo Nguyễn Thành Nguyễn, 34 tuổi, 15 năm tù về tội nhận hối lộ và 7 năm tù về tội giả mạo trong công tác.
Tổng hình phạt 22 năm tù đối với hai tội trên.
Trần Thanh Nhã, 51 tuổi, 15 năm tù.
Các bị cáo Trần Thị Ngọc Dung 55 tuổi, 15 năm tù.
Lê Minh Nhí, 29 tuổi, 2 năm tù.
Kim Thị Huỳnh Duy 25 tuổi 2 năm tù.
Cùng là nhân viên của trung tâm 6602D về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Các bị cáo đã câu kết với nhau nhận tiền hối lộ của chủ phương tiện khi đến đăng kiểm tại trung tâm 6602D để bỏ qua lỗi cho đạt đăng kiểm.
Tuy Trần Lập Nghĩa không phải là giám đốc trung tâm 6602D nhưng là người chủ mưu, chỉ đạo các bị cáo còn lại nhận hối lộ và bỏ qua lỗi khi đăng kiểm.
Ngày 14 tháng 10 năm 2022, lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang trung tâm 6602D đã đăng kiểm bỏ qua lỗi cho 44 phương tiện, nhận hối lộ 18,6 triệu đồng.
Theo kết quả điều tra từ ngày khai trương, ngày 8 tháng 2 năm 2022.
Đến khi bị bắt quả tang hành vi nhận hối lộ, các bị cáo đã nhận tiền phụ thu của 5.202 phương tiện không đạt chuẩn với tổng số tiền hơn 2,4 tỷ đồng.
Các bị cáo Nguyễn, Dung, Nhã, Nhí và Duy là người trực tiếp thực hiện và giúp sức trong việc nhận hối lộ.
Các bị cáo đều phạm tội hai lần trở lên.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã chuyển hồ sơ sang Tòa án Nhân dân cung cấp để xét xử vụ án xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới, phương tiện đường thủy nội địa trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Vụ án có số lượng hồ sơ lớn với hơn 286.070 bút lục và sự tham gia bào chữa của 215 luật sư.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm, đây là vụ án tham nhũng chức vụ kinh tế có quy mô đặc biệt lớn và gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Trong lĩnh vực quản lý nhà nước đối với hoạt động đăng kiểm phương tiện xe cơ giới và phương tiện thủy nội địa xảy ra trong thời gian dài mang tính hệ thống.
Hành vi sai phạm diễn ra tại các trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới, các chi cục đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Đến phòng kiểm định xe cơ giới, phòng tàu sông và đơn vị quản lý cao nhất là Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các bị can là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo các phòng, đến lãnh đạo các trung tâm chi cục đăng kiểm.
Đã đưa ra chủ trương cùng nhau thống nhất chủ trương để chỉ đạo các đăng kiểm viên cấp dưới.
Các nhân viên làm việc ở các trung tâm, chi cục nhận tiền từ các chủ phương tiện cần phải đăng kiểm.
Cần phải thẩm định hồ sơ thiết kế, cần được cấp thông báo năng lực xưởng để bỏ qua lỗi.
Bỏ qua các điều kiện về chất lượng, an toàn kỹ thuật, an toàn lao động, bảo vệ môi trường.
Cáo trạng xác định, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam Trần Kỳ Hình phải chịu trách nhiệm hình sự.
Về hành vi nhận hối lộ số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.
Cựu Cục trưởng Đặng Việt Hà chịu trách nhiệm hình sự về hành vi nhận hối lộ số tiền hơn 40,2 tỷ đồng.
Trong đó Đặng Việt Hà được hưởng lợi 8,5 tỷ đồng và 113.000 đô la Mỹ.
Đến nay các bị can trong vụ án đã tự nguyện giao nộp lại số tiền thu lợi bất chính.
Với tổng số tiền là 46 tỷ đồng.
Trong đó giao nộp trong giai đoạn truy tố là 7,8 tỷ đồng và 113.000 đô la Mỹ.
Sau khi bắt giữ nhóm đối tượng bàn bạc trên không gian mạng rủ nhau lên kế hoạch đột nhập biệt thự.
Ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh để cướp tài sản, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra cảnh báo về phương thức thủ đoạn.
Của loại tội phạm này và đề nghị người dân nêu cao cảnh giác.
Đây là hình ảnh các trinh sát trấn áp nghi phạm Nguyễn Đức Tiến, 31 tuổi, ngụ quận 12.
Là đối tượng chủ mưu cầm đầu trong vụ cướp tài sản táo tợn xảy ra tại căn biệt thự.
Trên đường Lê Thị Riêng, phường Thế An, quận 12, đêm 29 tháng 4.
Ngoài Tiến thì còn hai nghi phạm khác là Lê Văn Sĩ, 27 tuổi, sống lang thang ở khu vực.
Chợ Bình Điền, quận 8 và Đỗ Văn Tuấn, 28 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Nai.
Cả ba đều là thành viên của nhóm kín Hội những người vỡ nợ thích làm liều trên Facebook.
Để thực hiện kế hoạch, Tiến đi thăm dò các biệt thự ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Nhóm này nghiên cứu kỹ các gia đình giàu có sinh hoạt ra sao, trong nhà có bao nhiêu người.
Để bàn bạc vai trò của từng người, chuẩn bị hung khí, băng keo, găng tay.
Đến nơi, Tiến đứng ngoài cảnh giới, Sĩ leo qua cổng chính vào bên trong nhà.
Khi Sĩ vừa lấy túi xách bên trong có 1,1 tỷ đồng đang treo ở cột cầu thang.
Thì các trinh sát ập vào khống chế bắt giữ.

Nhóm này bàn bạc sau khi đột nhập vào nhà sẽ trói nạn nhân, dùng dao uy hiếp để cướp tài sản.
Buộc nạn nhân chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Thậm chí tính toán đường lui sẽ trốn sang Campuchia sau khi gây án.
Chúng tôi khuyến cáo là khi mà người dân mà bị các đối tượng khống chế, đột nhập vào khống chế.
Thì hết sức bình tĩnh là làm sao đảm bảo an toàn tính mạng.
Sau đó là sẽ trình báo với cơ quan công an để cơ quan công an tiến hành điều tra truy bắt.
Chứ không được chống trả của các đối tượng là manh động ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Hcm sẽ tấn công tội phạm đường phố.
Với phương châm mỗi vụ cướp giật là một vụ trọng án.
Qua đó, lực lượng công an cũng rất mong nhận được sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân.
Trong công tác tiếp nhận nguồn tin, điều tra phá án để giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Chiều ngày 4 tháng 5, tại cuộc họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2024.
Người phát ngôn Bộ Công an, Trung tướng Tô Ân Sô đã thông tin về tiến độ điều tra lại.
Điều tra các đại án liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn và Thuận An.
Về vụ án Phúc Sơn, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam 23 bị can.
Tăng 6 bị can so với kỳ họp báo chính phủ tháng trước.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Với vụ án Thuận An, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 8 bị can.
Và bị can mới nhất là Dương Văn Thái, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các thủ tục tố tụng đối với bị can Dương Văn Thái được tiến hành từ ngày 1 tháng 5 năm 2000.
Trong giai đoạn từ tháng 12 năm 2014 đến tháng 12 năm hai nghìn mười tám.
Tập đoàn Thuận An đã trực tiếp hoặc liên danh để tham gia và trúng các gói thầu.
Tại 16 tỉnh thành phố với tổng giá trị trên 23.000 tỷ đồng.
Đặc biệt trong năm 2022 2023, Thuận An đã phát triển rất nóng.
Và trúng nhiều gói thầu trị giá 18.000 tỷ đồng, trong đó.
Có nhiều gói thầu thuộc nguồn vốn chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội sau Covid 19.
Đến nay, các bị can như Nguyễn Duy Hưng, Phạm Thái Hà, Dương Văn Thái và nhiều bị can khác.
Đã khai báo với thái độ thành khẩn và chi tiết, làm rõ bản chất của vụ án.
Có những bị can đã chủ động khắc phục hậu quả thiệt hại.
Qua vụ án này, cơ quan điều tra kêu gọi những ai mắc sai phạm.
Hãy trung thực báo cáo với tổ chức hoặc tự thú để được hưởng khoan hồng.
Người phát ngôn Bộ Công an nhấn mạnh.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phá chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng Hoàng Trung Hiếu tức Hiếu Bao và Nguyễn Công Hùng.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra ban đầu, để đối phó với cơ quan chức năng.
Hiếu cho những người vay viết giấy vay tiền với số tiền cao gấp đôi so với thực tế.
Nhằm giảm mức lãi suất cho vay dưới mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Quá trình hoạt động cho vay lãi nặng, Hiếu đã thuê Nguyễn Công Hùng.
Làm nhiệm vụ đi thu tiền lãi của những người vay.
Xác định từ đầu năm 2023 đến khi bị bắt, Hoàng Trung Hiếu đã cho nhiều người.
Trên địa bàn thị trấn Thống Nhất, huyện Yên Định vay với lãi suất khoảng 180.
Và thu lợi bất chính trên 400 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng Trung Hiếu, lực lượng công an đã phát hiện.
Và thu giữ nhiều giấy vay tiền, hai khẩu súng dài khoảng 1,2 m.
Trong đó có một khẩu súng tự chế và một khẩu súng hơi bắn đạn trì.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa đưa ra cảnh báo về một số chiêu thức lừa đảo mới.
Mà người dân cần cảnh giác như hành vi lừa đảo cấp chứng chỉ tiếng Anh quốc tế.
Để chiếm đoạt tiền của các nạn nhân.
Các đối tượng này đã sử dụng danh nghĩa tổ chức Cambridge International.
Là tổ chức không có thật để tổ chức đánh giá năng lực ngoại ngữ tiếng Anh.
Theo khung tham chiếu chung châu Âu bằng hình thức thi online.
Và cấp chứng chỉ mang tên tổ chức Cambridge International.
Sau đó chiếm đoạt tiền của người dân.
Để tránh bị lừa đảo, Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dân.
Đặc biệt cẩn trọng khi đăng ký tham gia các chương trình, dịch vụ của tổ chức doanh nghiệp trên mạng xã hội.
Chỉ nên tìm đến các trang thông tin uy tín.
Và thực hiện các bước xác minh danh tính đối tượng, tổ chức doanh nghiệp trước khi giao dịch tài chính.
Đồng thời không cung cấp thêm thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng.
Trường hợp nghi ngờ lừa đảo, người dân cần báo cho cơ quan công an, cơ quan có thẩm quyền.
Để được hỗ trợ giải quyết.